Sau 2 ngày tuyên bố không có ca bệnh bên ngoài khu cách ly trong đợt bùng phát mới, Thượng Hải.
Trung tâm tài chính kinh tế của Trung Quốc, vào ngày 2 tháng 5 lại thông báo tái xuất hiện ca COVID-19 trong cộng đồng.
Theo thông báo của các nhà chức trách Thượng Hải, thành phố này đã báo cáo 58 trường hợp COVID-19 không triệu chứng mới.
Tại các khu vực phòng ngừa hay rủi ro thấp, chấm dứt 2 ngày liên tục không phát hiện ca bệnh nào trong cộng đồng.
Tức bên ngoài khu vực cách ly và phong tỏa, một sự đảo ngược cho thấy những thách thức trong việc loại bỏ biến thể Omicron.
Có khả năng lây truyền cao, ngay cả trong bối cảnh Thượng Hải đã phong tỏa hàng tháng trên toàn thành phố.
Mặc dù vậy, các trường hợp mắc mới tại đây đã giảm ngày thứ 9 liên tiếp với mức 6,8% xuống còn 7,333 ca trong 24 giờ qua.
Theo dữ liệu được cơ quan y tế thành phố công bố ngày 2 tháng 5. Tính đến ngày 1 tháng 5.
Thượng Hải đã có hơn 15 triệu dân sống trong các khu vực phòng ngừa.
Tuy nhiên, do sự xuất hiện trở lại của các ca bệnh trong cộng đồng, các khu vực này vẫn phải chịu sự kiểm soát chặt chẽ.
Cùng ngày, Thượng Hải cũng báo cáo 32 ca tử vong, đưa tổng số trường hợp tử vong do COVID-19 trong đợt dịch mới lên 454 ca.
Đây là ngày thứ 16 liên tiếp thành phố xuất hiện các trường hợp tử vong.
Hiện vẫn còn 534 ca bệnh nặng và nguy kịch, tăng 131 ca so với một ngày trước đó.
Nằm trong nỗ lực nhằm đạt được mục tiêu loại bỏ các ca COVID-19 trong cộng đồng.
Thượng Hải đã điều động.
Khoảng 160.000 lượt người một ngày nhằm tiến hành khử trùng môi trường đối với 13.000 khu dân cư trong thành phố.
Gần 1 triệu kiện hàng chuyển phát nhanh cũng được khử khuẩn mỗi ngày.
Hiện có hơn 6.000 chuyên gia đang tham gia vào công việc khử trùng trên toàn thành phố.
Thủ đô của Trung Quốc cũng tiến hành thêm hai đợt xét nghiệm hàng loạt ở các quận lớn từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 4 tháng 5.
Giờ đây, xuất trình kết quả xét nghiệm âm tính đã trở thành yêu cầu bắt buộc để cư dân vào các địa điểm công cộng tại đây.
Tính đến 15 giờ ngày 1 tháng 5, Bắc Kinh đã báo cáo tổng cộng 350 trường hợp COVID-19 ở 14 trên 16 quận kể từ ngày 22 tháng 4.